Tiếp tục phiên họp thứ 28, chiều nay tại nhà Quốc hội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét thông qua chương trình công tác năm 2024 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Theo dự thảo chương trình công tác năm 2024, Ủy ban Thường vụ Quốc hội dự kiến tổ chức 12 kỳ họp thường kỳ.
Từ phiên họp thứ 29 đến phiên họp thứ 40 và hai phiên họp chuyên đề pháp luật vào tháng 4 và tháng 8.
Xem xét cho ý kiến quyết định 115 nội dung tại phiên họp và cho ý kiến bằng văn bản đối với một số nội dung khác.
Đặc biệt qua thảo luận, các ủy viên thống nhất việc các dự án luật, pháp lệnh và một dự thảo nghị quyết của Quốc hội.
Chưa có trong chương trình xây dựng luật pháp lệnh của Quốc hội năm 2024 thì sẽ đưa vào nội dung dự phòng.
Và bổ sung vào chương trình chính thức khi các cơ quan của Quốc hội thẩm tra khẳng định đủ điều kiện.
Và được bổ sung vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh.
Chủ tịch Quốc hội thống nhất rằng cần rà soát lại để xem xét nội dung nào chắc chắn thì đưa vào chương trình.
Nội dung nào không đưa.
Liên quan đến kỳ họp bất thường vào tháng 1 năm 2024.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị ưu tiên tập trung vào các dự án luật đất đai sửa đổi.
Luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Nếu các nội dung này không kịp, không bảo đảm thì lùi lại kỳ họp gần nhất.
Còn các nội dung khác thì lùi lại vào tháng 2 năm 2024 như luật bảo hiểm xã hội sửa đổi.
Luật lưu trữ sửa đổi.
Cũng trong phiên họp chiều nay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội nghe báo cáo về công tác dân nguyện của Quốc hội trong tháng 10 và 11 năm 2023.
Báo cáo về công tác dân nguyện của Quốc hội trong tháng 10 và tháng 11 cho thấy.
Trước kỳ họp thứ 6 có 1.292 kiến nghị cử tri.
Hiện tại, các đoàn đại biểu Quốc hội đang triển khai kế hoạch tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 6.
Ban dân nguyện sẽ tổng hợp và kịp thời chuyển tới các cơ quan có thẩm quyền giải quyết.
Trong tháng 10 và tháng 11 năm 2023.
Các cơ quan đã tiếp 801 lượt người đến khiếu nại tố cáo, kiến nghị phản ánh.
Qua tiếp công dân, đã ban hành văn bản chuyển đơn của công dân đến cơ quan có thẩm quyền giải quyết đối với 100 vụ việc.
Hướng dẫn bằng văn bản 29 vụ việc.
Đã giải thích, hướng dẫn, thuyết phục công dân chấp hành đúng quy định của pháp luật đối với 663 vụ việc.
Đối với các kiến nghị của Ban dân nguyện đối với các vụ việc an ninh trật tự.
Thanh tra Chính phủ sẽ phối hợp chặt chẽ với các địa phương để giải quyết dứt điểm và báo cáo Quốc hội tại kỳ họp sau.
Lực lượng Công an Nhân dân tiếp tục sẵn sàng phối hợp, có kế hoạch triển khai.
Nhằm bảo đảm an toàn an ninh trật tự từ trung ương đến cơ sở trong dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán sắp tới.
Hôm nay, Thủ tướng Chính phủ đã ký công điện số 1360 về tăng cường các giải pháp thúc đẩy thị trường chứng khoán.
Phát triển an toàn, minh bạch, hiệu quả và bền vững.
Để thị trường chứng khoán Việt Nam phát triển an toàn, minh bạch, hiệu quả và bền vững hơn.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Tài chính chủ trì, phối hợp với các cơ quan liên quan.
Chủ động theo dõi, giám sát chặt chẽ diễn biến của thị trường chứng khoán trong nước và quốc tế.
Các dòng vốn ra và vào thị trường để chủ động có giải pháp điều hành giám sát thị trường chứng khoán phù hợp kịp thời.
Sát với tình hình, bảo đảm an toàn minh bạch, ổn định thị trường chứng khoán, không để xảy ra rủi ro mất an toàn.
Quyết liệt triển khai các nhiệm vụ giải pháp cần thiết để nâng hạng thị trường chứng khoán Việt Nam.
Sớm hoàn thành việc giả soát, làm sạch dữ liệu về nhà đầu tư.
Ngân hàng Nhà nước điều hành chính sách tiền tệ tài khóa và thực hiện các giải pháp phát triển thị trường chứng khoán.
Bảo đảm sự an toàn, liên thông, thông suốt đồng bộ giữa thị trường tiền tệ và thị trường vốn, thị trường chứng khoán.
Bộ Thông tin và Truyền thông yêu cầu các cơ quan thông tấn báo chí đưa tin trung thực, kịp thời, khách quan, chính xác.
Xử lý nghiêm các trường hợp đưa tin bài không đúng quy định, gây ảnh hưởng tiêu cực đến tâm lý nhà đầu tư và ổn định thị trường chứng khoán.
Bộ Công an tiếp tục thực hiện các biện pháp bảo đảm an ninh an toàn thị trường chứng khoán.
Có giải pháp ngăn chặn, phòng ngừa và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật.
Nhất là các hành vi tấn công mạng, xâm nhập, lừa đảo, chiếm đoạt tiền của nhà đầu tư trong giao dịch chứng khoán trên không gian mạng.
Thuế VAT đã giảm 2% từ ngày 1 tháng 7 năm 2023 tới hết năm với hàng hóa dịch vụ đang chịu thuế suất 10%.
Trong bối cảnh kinh tế còn nhiều khó khăn, các chuyên gia cho rằng việc tiếp tục kéo dài thời gian giảm thuế VAT sang năm 2024.
Để kích cầu tiêu dùng hỗ trợ doanh nghiệp là cần thiết.
Tại nghị quyết kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15, Quốc hội đã đồng ý giảm 2% thuế VAT từ ngày 1 tháng 1 năm 2024.
Đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2024 nhằm giúp doanh nghiệp tăng khả năng phục hồi và mở rộng sản xuất kinh doanh.
Tạo thêm công ăn việc làm cho người lao động.
Việc giảm thuế giá trị gia tăng VAT đã khiến nhiều sản phẩm có giá thành rẻ hơn so với trước.
Kích thích sự mua sắm của người tiêu dùng.
Nhờ vậy, doanh nghiệp sản xuất cũng gia tăng được doanh số bán ra từng ngày.
Số lượng 2% chiết khấu liên quan tới thuế đó là một số tiền khá lớn đối với người dân lao động.
Nên chính vì vậy, đồng hành với việc đó, chúng tôi cũng thực hiện.
Chiến lược giảm giá đến 200 mặt hàng thường xuyên và đặc biệt là giảm giá ở mức độ rất là cao.
Điều đó cũng giúp cho người tiêu dùng cảm thấy có yên tâm hơn khi mua sắm.
Với cái nghị quyết 101 của Quốc hội thì có thể thấy rằng là doanh nghiệp có một cái niềm tin hơn.
Có một cái sự an tâm hơn trong cái thực hiện cái hoạt động đầu tư của mình bởi cái thị trường tiêu dùng cũng được tăng lên.
Và với cái gói hỗ trợ 2% như vậy thì chúng ta có thể nhìn thấy cái tác động khá là tích cực.
Từ khi mà được thực hiện áp dụng cái gói hỗ trợ này.
Đó là cái sản xuất công nghiệp, chỉ số sản xuất công nghiệp đã tăng lên.
Dự kiến, nếu thực hiện chính sách này thì người tiêu dùng và doanh nghiệp sẽ được thụ hưởng khoảng 25.000 tỷ đồng.
Theo Bộ Tài chính, việc giảm 2% thuế suất thuế giá trị gia tăng sẽ được áp dụng đối với các nhóm hàng hóa dịch vụ.
Đang áp dụng mức thuế suất thuế giá trị gia tăng 10% còn 8%, trừ một số nhóm hàng hóa dịch vụ.
Như viễn thông, công nghệ thông tin, hoạt động tài chính, ngân hàng, chứng khoán, bảo hiểm.
Kinh doanh bất động sản, kim loại, sản phẩm từ kim loại đúc sẵn, sản phẩm khai khoáng, than cốc.
Dầu mỏ tinh chế, sản phẩm hóa chất, sản phẩm hàng hóa và dịch vụ chịu thuế tiêu thụ đặc biệt.
Thưa quý vị, Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa có văn bản điều chỉnh giảm giá bán lẻ các mặt hàng.
Xăng dầu áp dụng từ 15 giờ chiều nay 14 tháng 12, mỗi lít xăng giảm từ 920 đến 960 đồng.
Các mặt hàng dầu cũng giảm thêm từ 550 đến 780 đồng.
Cụ thể, xăng E5 RON 92 giảm còn 20.512 đồng một lít, xăng RON 95 có mức giá mới 21.405 đồng một lít.
Dầu diesel có giá bán không cao hơn 19.010 đồng một lít. Từ đầu năm đến nay, giá nhiên liệu trong nước.
Có 35 đợt điều chỉnh, trong đó có 17 lần tăng, 13 lần giảm và 4 kỳ giữ nguyên. Sau 5 đợt giảm giá liên tiếp.
Mỗi lít xăng RON 95 hạ khoảng 2.520 đồng, xăng E5 RON 92 cũng rẻ hơn 2.100 đồng.
So với đầu tháng mười một.
Thưa quý vị, với mong muốn tháo gỡ những khó khăn trong sản xuất, nhập khẩu và kinh doanh khí.
Bảo đảm cân bằng thị trường, sáng nay, diễn đàn tiềm năng phát triển thị trường điện khí tại Việt Nam.
Đã được tổ chức tại Hà Nội. Các chuyên gia cho rằng sử dụng điện khí LNG phù hợp với xu hướng.
Của thế giới hiện nay, LNG đóng vai trò là nhiên liệu cầu nối trong quá trình chuyển dịch năng lượng sang.
Các nhiên liệu xanh, sạch, thân thiện với môi trường. Phát triển điện khí LNG giúp tăng hiệu.
Quả trong sản xuất điện, giảm sự phụ thuộc vào nhiệt điện than, giảm phát thải, bảo vệ môi.
Trường và hướng đến mục tiêu phát triển bền vững của đất nước. Tuy nhiên, có nhiều biến số cho.
Phát triển điện khí LNG ở Việt Nam khi phải đối mặt với nhiều thách thức về thị trường, nguồn vốn.
Chính sách mà phần lớn những vấn đề này giải quyết rất khó, các cơ quan quản lý nhà nước.
Bộ ngành, cơ quan lập pháp và các nhà nghiên cứu kinh tế đã thảo luận, trao đổi thông tin và kiến thức.
Về năng lượng, đồng thời tìm giải pháp cho những vướng mắc trong các quy định thể chế đối với.
Phát triển ngành công nghiệp khí, điện khí, từ đó góp phần hoàn thiện các quy định, cơ chế.
Chính sách hướng tới phát triển hiệu quả, bền vững lĩnh vực điện khí LNG tại Việt Nam nói riêng.
Và sự phát triển ngành năng lượng Việt Nam nói chung. Hiện nay, tỷ lệ hoàn thành các gói thầu của
Cao tốc Tuyên Quang Phú Thọ đạt hơn 83% giá trị hợp đồng, trong đó phần tuyến chính đạt hơn 94%.
Dự kiến sẽ khánh thành vào ngày 24 tháng 12. Dự án đường cao tốc Tuyên Quang Phú Thọ kết nối.
Với đường cao tốc Nội Bài Lào Cai có chiều dài toàn tuyến hơn 40 km, tổng mức đầu tư là 3.753 tỷ đồng.
Với 4 làn xe, vận tốc thiết kế đạt 120 km mỗi giờ. Đây là một trong những công trình trọng điểm quốc gia.
Có ý nghĩa quan trọng đối với phát triển kinh tế xã hội, tăng cường bảo đảm quốc phòng an ninh.
Với các tỉnh phía Bắc nói chung và các tỉnh Tuyên Quang, Hà Giang, Phú Thọ nói riêng.
Sẽ tạo kết nối giao thông phát triển bền vững liên vùng.
Lễ khánh thành tuyến đường là sự kiện quan trọng của tỉnh Tuyên Quang, hoạt động thiết thực.
Chào năm mới 2024 và chào mừng kỷ niệm 94 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trong bối cảnh biến đổi khí hậu đang diễn ra với tốc độ ngày càng nhanh hơn và nghiêm trọng hơn.
Yêu cầu gia tăng các tiêu chuẩn xanh bền vững đối với hàng hóa xuất khẩu.
Gia tăng trách nhiệm tài chính của các nhà sản xuất cho các mục tiêu xanh, bền vững.
Đã trở thành luật chơi mới về thương mại và đầu tư trong năm.
2024. Năm 2023, nhiều nền kinh tế phát triển trên thế giới đã đặt ra những quy định liên quan đến môi trường.
Khắt khe đối với hàng hóa nhập khẩu như cơ chế điều chỉnh biên giới carbon.
Chiến lược từ trang trại đến bàn ăn, kế hoạch hành động kinh tế tuần hoàn.
Đáng nói, không chỉ Liên minh châu Âu EU mà các quốc gia khác như.
Mỹ, Canada đã và sẽ áp dụng các quy định xanh trong xuất nhập khẩu.
Động lực của năm tới chắc chắn là vẫn là xuất khẩu và đầu tư nước ngoài.
Nhưng mà chúng ta phải điều chỉnh cái hướng xuất khẩu đầu tư nước ngoài theo hướng đáp ứng bằng được.
Tiêu chuẩn xanh, tiêu chuẩn bền vững, rồi phát thải ròng theo những cam kết quốc tế.
Và thậm chí là chúng ta chuyển đổi năng lượng.
Thì tất cả những cái đó chúng ta đòi hỏi chi phí đầu tư ban đầu sẽ rất cao.
Thậm chí là có thể là một số doanh nghiệp có thể là phải chuyển hướng kinh doanh.
Nhưng mà về lâu dài, tôi cho rằng là chúng ta sẽ đạt được cái mục tiêu là xuất khẩu có thể tăng trưởng hơn năm nay.
Về cơ bản, một số ngành hàng xuất khẩu quan trọng của Việt Nam sẽ bị ảnh hưởng lớn.
Bởi các tiêu chuẩn xanh cả trong ngắn hạn và dài hạn.
Chính vì vậy, việc xây dựng chiến lược giảm lượng carbon, tham gia vào các dự án bù đắp carbon.
Đánh giá mức độ thâm dụng carbon, đầu tư vào đổi mới sáng tạo và công nghệ.
Và tham gia vào các sáng kiến hợp tác công nghiệp đã và đang là yếu tố sống còn của doanh nghiệp.
Đặc biệt là khối doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Mà doanh nghiệp nhỏ nó sẽ có những cái bất lợi về việc cạnh tranh trên thị trường, về thị phần.
Tuy nhiên nó lại có cơ hội rất lớn trong việc chuyển đổi xanh vì mô hình của nó là nó không cồng kềnh.
Nó cũng rất là dễ, linh hoạt trong việc thay đổi và chuyển đổi mô hình kinh doanh.
Đây là một cái cơ hội lớn để các doanh nghiệp vừa và nhỏ Việt Nam có thể kinh doanh được bền vững hơn.
Và dễ dàng chuyển đổi sang các hoạt động kinh doanh bền vững hơn.
Để không bị loại khỏi cuộc chơi.
Bởi các tiêu chuẩn cao về môi trường và xã hội do các thị trường nhập khẩu đặt ra.
Các doanh nghiệp của Việt Nam cần thay đổi tư duy, quan tâm tới tính xanh của chuỗi cung ứng trong thương mại quốc tế.
Để đáp ứng được các yêu cầu kỹ thuật khắt khe của thị trường.